Một tiết khoa học tự nhiên của lớp 6 trường Trung học cơ sở Trùng Dã, Sóc Sơn, Hà Nội.
Vẫn là những kiến thức cũ, sự chuyển hóa các dạng năng lượng, nhưng cả thầy và trò đều đã thay đổi cách thức dạy và học.
Có rất nhiều hình thức để các môn STEM thú vị hơn, có tính ứng dụng cao hơn, kết nối với cuộc sống nhiều hơn.
Sau khi làm xong mô hình này thì bọn con đã hiểu rất rất kỹ về cái sự chuyển hóa năng lượng.
Trong bài học này rồi ạ. Con thấy cách học này rất là thú vị và con rất là yêu thích cách học này.
Từ những cái thực tế các bạn sẽ làm, mới đầu là các bạn sẽ bắt chước.
Và trong quá trình làm như thế thì các bạn sẽ đúc rút được cái quy trình để hoàn thiện và làm ra sản phẩm.
Thì dần dần qua độ khoảng độ 3 buổi STEM như vậy, các bạn định hướng được là mình làm một sản phẩm mình cần làm theo quy trình như thế này.
Và dần dần sẽ giúp các bạn hình thành được các quy trình, các bước để hoàn thiện một sản phẩm.
Và dần dần nó sẽ theo cái định hướng của các quy trình khoa học.
Đến lớp 8 thì các bạn sẽ hoàn thiện được kỹ năng đó.
Bằng các nội dung giáo dục STEM tiệm cận chuẩn quốc tế, nhiều năm nay.
Trường phổ thông trung học chuyên Hà Nội Amsterdam đã thắp lên ngọn lửa đam mê với khoa học.
Đối với các em học sinh ngay từ khi còn ngồi trên ghế nhà trường.
Qua 7 mùa tổ chức thành công, Science Fair 2024 vẫn là một trong những sự kiện về khoa học.
Do học sinh Hà Nội Amsterdam tổ chức.
Thu hút hàng nghìn người tham gia.
Mọi người khá là không thích các môn toán, lý, hóa và những môn liên quan đến khoa học.
Bởi vì những cái sách vở hay là kiến thức trên trường thì khá là khô khan và không bắt tay nhiều vào thực hành.
Thế nên là bọn em muốn mang đến một môi trường mà các bạn học sinh có thể tìm thấy vẻ đẹp của khoa học.
Qua các thí nghiệm và qua cách chúng biến đổi các thứ, mọi thứ như thế nào.
Em mong muốn cho khán giả được tự tay làm ra những cái thí nghiệm khoa học đấy nữa ạ.
Sự kiện của câu lạc bộ này là đã diễn ra từ năm 2014 đến bây giờ liên tục.
Một năm là một lần là Science Tornado và lần này là Science Fair.
Một năm có hai sự kiện thu hút mỗi lần là hàng nghìn học sinh, sinh viên trên toàn thành phố Hà Nội.
Trong 2 ngày mùng 4 và mùng 5 tháng 5 vừa qua.
Ngành giáo dục thủ đô cũng vừa tổ chức thành công Ngày hội Công nghệ thông tin và STEM lần thứ 6.
Với chủ đề đẩy mạnh chuyển đổi số và giáo dục STEM trong ngành giáo dục và đào tạo.
Theo định hướng giáo dục thông minh.
Với hơn 70.
Gian trưng bày triển lãm các sản phẩm, hoạt động về ứng dụng công nghệ thông tin.
Giải pháp công nghệ thông tin đã được áp dụng thành công tại các đơn vị trường học.
Ngày hội thực sự là một sân chơi bổ ích, tạo điều kiện thuận lợi cho các nhà trường.
Các đơn vị giáo dục trên địa bàn toàn thành phố.
Tiếp cận với những thành tựu mới về công nghệ thông tin STEM.
Tăng cường giao lưu, trao đổi học hỏi kinh nghiệm, tôn vinh, lan tỏa các giáo viên.
Có nhiều đổi mới sáng tạo trong lĩnh vực công nghệ thông tin và STEM.
Đây cũng là dịp để ngành giáo dục thủ đô nhìn lại.
Để có những đánh giá tổng kết và điều chỉnh phù hợp trong giai đoạn tới.
Với cái giáo dục công nghệ STEM của thủ đô Hà Nội, giáo dục đào tạo Hà Nội.
Thì thực tế trong thời gian vừa qua đã có rất nhiều các cái sản phẩm.
Có rất nhiều các cái đề tài và các cái dự án mà do các em học sinh tham gia.
Các em học sinh trực tiếp làm với sự hướng dẫn của các thầy giáo, cô giáo.
Đã đạt được giải thưởng rất là cao của quốc tế và quốc gia trong khu vực.
Và luôn luôn được Bộ Giáo dục Đào tạo cũng như các cái hội nghiên cứu về khoa học kỹ thuật đánh giá rất là cao.
Và chúng tôi cũng đang hướng tới là trong thời gian tới đây sẽ phát triển mạnh mẽ hơn.
Để đông đảo các em học sinh được tham gia, đông đảo các thầy giáo cô giáo được sáng tạo.
Và được làm những cái đồ dùng dạy học về STEM giúp cho các em học sinh.
Và tham dự nữa là tham dự vào các kỳ thi quốc tế cũng như quốc gia và khu vực.
Theo đánh giá của ban tổ chức, so với ngày hội lần thứ năm.
Số lượng các sản phẩm tham gia ngày hội.
Công nghệ thông tin và STEM lần thứ 6 vượt trội hơn cả.
Trong đó nhiều sản phẩm công nghệ thông tin có tính ưu việt, đột phá.
Qua ngày hội lần này, thành công lớn mà ngành giáo dục thủ đô nhận được.
Là các bài giảng, phần mềm dạy học, kho học liệu trực tuyến.
Đã cung cấp một nguồn tài nguyên phong phú, có chất lượng.
Được thẩm định để phục vụ học sinh thủ đô có thể tự học mọi lúc mọi nơi.
Có những quận ở Hà Nội đã xây dựng được cái đề án thực hiện giáo dục STEM.
Từ bậc mầm non cho đến bậc trung học.
Vì cái có đề án thì nó mới nhìn ra được tổng thể.
Từ trang cấp về cơ sở vật chất cho đến tập huấn giáo viên, bồi dưỡng giáo viên.
Và Hà Nội là cái kế hoạch sở gọi là kế hoạch tài chính cũng đã có văn bản.
Là hướng dẫn các cái cơ sở giáo dục và các trường.
Là định hướng để xây dựng các cái cơ sở vật chất thiết bị cho giáo dục STEM.
Thì đó là đã tạo nền tảng, còn các văn bản hướng dẫn.
Và đặc biệt là những cái thông tư của Bộ và Hà Nội đối với tiểu học là.
Xây dựng các cái chuyên đề cấp cụm, cấp thành phố.
Và để những cái vùng có điều kiện hỗ trợ cả những vùng khác.
Những cái tiết dạy học online, STEM các thứ.
Thì đó là Hà Nội đang xây dựng thành những cái hệ sinh thái.
Và đặc biệt là đã đạt đến cái mức là đưa STEM vào như là một cái chiến lược để phát triển.
Ngày hội STEM vừa là một chỉ dấu cho những thành tựu của giáo dục STEM.
Nhưng cũng là nơi bộc lộ rõ những điểm hạn chế.
Về cách làm, cách triển khai trong các nhà trường.
Khi mà cách tiếp cận giáo dục STEM tại nhiều đơn vị giáo dục.
Còn khá gượng ép, còn nặng tính thi thố và tranh đoạt thành tích.
Hệ quả là các sản phẩm trưng bày phần nhiều đều không phải do học sinh làm.
Trong quá trình học theo định hướng STEM mà do người lớn hỗ trợ.
Trong đó có thầy cô giáo, phụ huynh và các nguồn khác.
Tham gia ngày hội STEM, học sinh chưa thực sự được trải nghiệm.
Các hoạt động giáo dục STEM phù hợp với nội dung học trên lớp.
Hy vọng rằng là với những cái lần sau.
Thì sản phẩm có thể là từ những cái sản phẩm học sinh học tập thực tế.
Trong các giờ học, những hoạt động trải nghiệm câu lạc bộ về giáo dục STEM.
Mang đi trưng bày và chính các con là những người mà giới thiệu, trình diễn.
Và hiểu được nguyên lý thiết kế, hiểu được sơ đồ kích thước.
Và tác dụng và nó ứng dụng trong phần kiến thức của môn học, bài học nào.
Thì nó sẽ mang lại nhiều lợi ích cho học sinh hơn nữa.
Hy vọng rằng với thành phần tham dự thì cũng có nhiều học sinh.
Và học sinh sẽ là những cái thành phần chính trong ngày hội.
Không giống như hiện nay chúng ta đang làm là giáo viên đang là thành phần chính trong ngày hội.
Hiện nay thì ngành giáo dục đào tạo đang xây dựng một cái kế hoạch tổng thể.
Để mà triển khai thực hiện cái giáo dục STEM.
Và đương nhiên là cái điều kiện để mà duy trì, để mà hoạt động cái giáo dục STEM.
Thì nó phải nó có cái sự chia sẻ.
Thứ nhất là nguồn kinh phí từ ngân sách, cái thứ hai.
Kinh phí từ cái việc vấn đề xã hội hóa.
Chúng tôi cũng hướng tới là vấn đề là mời gọi những cái chuyên gia hàng đầu về STEM.
Và đây cũng là một cái mà ngành giáo dục đào tạo sẽ triển khai tốt nhất trong thời gian tới.
Và chắc chắn là chúng tôi sẽ hướng tới là mời các chuyên gia hàng đầu.
Để mà giúp cho cái giáo dục STEM của Hà Nội phát triển hơn.
Theo các chuyên gia, với Hà Nội, giáo dục STEM giờ đây đã không còn ở mức độ làm thử nghiệm.
Làm để tạo nhận thức, tìm giải pháp.
Cần phải được nâng cấp, triển khai ở mức độ bài bản, chắc chắn và có chiều sâu hơn nữa.
Tuy nhiên, để làm được việc đó thì Hà Nội sẽ phải giải quyết rất nhiều điểm nghẽn.
Đang gây cản trở và khó khăn cho các cơ sở giáo dục.
Việt Nam của chúng ta có một cái điểm yếu chung của cả nước.
Là hiện nay chưa có cái kế hoạch tổng thể ở cái tầm quốc gia.
Để thúc đẩy giáo dục STEM như là của những cái nước phát triển.
Thế và Hà Nội của chúng ta thì.
Hiện nay tôi nghĩ là cần phải có một cái mục tiêu rất là cụ thể.
Và một cái kế hoạch tổng thể để thúc đẩy giáo dục STEM.
phục vụ cho cái giai đoạn phát triển hai nghìn hai mươi năm hai nghìn ba mươi
Một cái kế hoạch thì cần phải đặt ra ba vấn đề.
Một là liên quan đến giáo viên, bởi vì đấy là con người.
Rõ ràng là bất cứ một kế hoạch nào muốn thành công thì phải có con người làm.
Sau con người, các cái hoạt động nó phải đồng bộ.
Ví dụ như là theo cấp học, theo khối học.
Từ tiểu học cho đến trung học cơ sở cho đến trung học phổ thông.
Thứ ba nữa đó là.
Thực sự đó là cái sự quan tâm và chỉ đạo của lãnh đạo ngành giáo dục.
Hy vọng rằng với một kế hoạch tổng thể nhằm xác quyết các vấn đề chính.
Như sứ mệnh, các mục đích, mục tiêu cụ thể, những nguồn lực cần huy động.
Sự kết nối chặt chẽ giữa các thành phần trong hệ sinh thái giáo dục STEM.
Hà Nội sẽ có những bước phát triển vượt bậc trong giáo dục STEM nói riêng.
Và đổi mới giáo dục nói chung.
Xứng đáng là trung tâm giáo dục hàng đầu của cả nước.
Thưa quý vị và các bạn.
Thời điểm sau khi đăng ký tốt nghiệp trung học phổ thông.
Cũng là lúc thí sinh tận dụng tối đa thời gian để ôn luyện.
Các trường cũng lên chương trình phụ đạo, mở lớp ôn tập cấp tốc.
Đặc biệt là những em có học lực yếu với mục tiêu.
Tất cả đều có được kết quả cao nhất trong kỳ thi năm nay.
Đây cũng chính là nội dung chúng tôi muốn đề cập tới trong tiểu mục Góc học đường tuần này.
Năm học này, trường Trung học phổ thông Lê Hồng Phong, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên.
Có 14 lớp khối 12 với 615 học sinh.
Ngay từ những ngày đầu học kỳ 2, nhà trường đã có những lớp ôn tập đặc biệt.
Dành cho các học sinh có học lực.

Tất cả học sinh đều thu được kết quả cao nhất trong kỳ thi năm nay.
Những cái bộ môn nào đó hoặc là có nguy cơ hỏng tốt nghiệp.
từ đầu học kỳ hai trường trung học phổ thông nguyễn thị minh khai

Thị Minh Khai, huyện Tây Hòa vừa dạy chương trình kiến thức mới.
Vừa ôn tập kiến thức cũ cho học sinh.
Và bắt đầu kiểm tra giữa kỳ, tổ chức thi thử tốt nghiệp.
Để có kế hoạch ôn tập trong giai đoạn tiếp theo. Ở nhà.
Em giải lại các đề cũ của các sở ngành để thi.
Kết hợp với việc luyện bài tập mới.
Cùng với đó là em tham gia các nhóm học tập.
Trao đổi kiến thức để có thể chuẩn bị tốt nhất cho các kỳ thi sắp tới.
Chương trình thông.
Năm nay thì cuối cùng, năm cuối cùng của chương trình 206.
Đây là cái chương trình hết sức là quan trọng.
Và sau khi các em kết thúc khóa học này thì.
Khóa học năm sau sẽ là chương trình mới.
Vì vậy nhà trường hết sức tập trung.
Quản lý, mỗi tổ chức mở lớp.
Phối hợp với phụ huynh học sinh.
Để là tổ chức dạy và học cho các em.
Thật là chặt chẽ ngay từ đầu năm học.
Hiện các trường trung học.
Phổ thông trên địa bàn tỉnh Phú Yên.
Đã chủ động cho học sinh xác định nguyện vọng chọn bài thi tổ hợp.
Xây dựng nội dung ôn tập và kế hoạch bài dạy.
Theo hướng dẫn của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đồng thời đang chủ động ôn tập cho học sinh.
Giúp các em chuẩn bị tốt nhất cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
và xét tuyển đại học, cao đẳng năm 2024.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Đường tới tương lai tuần này của chúng tôi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong chương trình tuần sau.